Kiểm tra căn nhà cấp 4 ở phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, lực lượng công an đã phát hiện 9 nam nữ đang sử dụng ma túy, trong đó có người đã dương tính với SARS-CoV-2.
Trước đó vào sáng ngày 5 tháng 11, Công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa đã ập vào kiểm tra một căn nhà tại khu phố 4C đã phát hiện 4 nam, 5 nữ đang tụ tập bay lắc trong tiếng nhạc lớn.
Trong nhóm này có người dương tính với SARS-CoV-2. Bước đầu điều tra, công an xác định vào đêm ngày 4 tháng 11, nhóm của Đinh Nam Bình đã đi hát karaoke chui ở phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Trong lúc cả nhóm sử dụng ma túy thì bị chủ quán phát hiện nên ngừng phục vụ. Được nhân viên của quán giới thiệu, nhóm này đến thuê căn nhà nêu trên của Nguyễn Thúy Hằng với giá 3 triệu đồng để tiếp tục bay lắc vào rạng sáng ngày 5 tháng 11.
Hằng còn gọi bốn cô gái tới chơi cùng với khách với giá 400.000 đồng một giờ.